Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã hội kiến với Thống tướng Min Aung Hlaing, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang nước Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Tại buổi hội kiến, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Thượng tướng Phan Văn Giang.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam và Thống tướng Min Aung Hlaing, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang nước Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh, thời gian qua hai bên đã triển khai hiệu quả các thỏa thuận trong khuôn khổ song phương và đa phương.
Mở rộng hợp tác sang các lĩnh vực như đào tạo, thông tin liên lạc, quân y, giao lưu sĩ quan trẻ.
Điểm nhấn là liên doanh giữa tập đoàn Viễn thông quân đội Viettel với quân đội Myanmar cùng một số đối tác khác.
Đã được thành lập và đi vào hoạt động từ năm 2000.
Tại kỳ họp lần thứ 9, ngày 12 tháng 3 năm 2019 của Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương Việt Nam Myanmar.
Hai bên nhất trí sớm thiết lập cơ chế đối thoại chính sách quốc phòng trong năm 2020.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch mong muốn nhận được sự ủng hộ, tham gia tích cực của Myanmar trong năm Việt Nam là Chủ tịch ASEAN 2020.
Và sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm khi Myanmar đảm nhiệm vai trò này.